Ngày 26 tháng 8, Thành ủy Cần Thơ đã tổ chức hội nghị tổng kết Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở.
Nhiệm kỳ 2020-2025, hội nghị thống nhất đánh giá các quận ủy, huyện ủy và đảng ủy trực thuộc thành ủy.
Đã tập trung chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở đúng kế hoạch.
Đến cuối tháng 7 năm 2020, toàn thành phố Cần Thơ đã tổ chức xong đại hội cấp trên cơ sở.
Gồm 9 đảng bộ quận huyện, 5 đảng bộ khối ngành trường học và một đảng bộ cơ sở được giao quyền cấp trên cơ sở.
Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở thực hiện đầy đủ 4 nội dung theo chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Và các hướng dẫn của Trung ương và Thành ủy Cần Thơ. Công tác điều hành đại hội đúng nguyên tắc, phát huy dân chủ.
Bám sát quy định của Đảng, Đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở đã bầu 450 cấp ủy viên.
Bảo đảm yêu cầu tiêu chuẩn cơ cấu theo quy định, bầu 337 đại biểu dự Đại hội Đảng bộ lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2020-2025, trong đó có 309 đại biểu chính thức và 28 đại biểu dự khuyết.